Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa công bố dự thảo thu thuế tài sản với dự kiến là sẽ thu thuế đối với nhà ở từ 700 triệu.
Điều này đang gây ra rất nhiều bức xúc đối với người dân.
Bên cạnh đó thì dự thảo này cũng đã thu hút sự chú ý của các chuyên gia kinh tế.
Chính phủ cũng đã lên tiếng, đây chỉ là dự thảo từ phía Bộ Tài chính và chính phủ vẫn chưa xem xét.
Đồng thời, Chính phủ yêu cầu công khai quy trình lấy ý kiến của các cơ quan tổ chức.
Đặc biệt là các đối tượng chịu tác động trực tiếp từ chính sách, tham khảo thêm ý kiến của nước ngoài.
Và đánh giá tác động của từng chính sách trong đề nghị xây dựng luật.
Trong 2 năm gần đây thì đây là lần thứ 5 mà đề xuất thay đổi chính sách về thuế của Bộ Tài chính được đưa ra.
Vậy tại sao riêng đề xuất này lại gây ra phản ứng mạnh mẽ từ phía người dân như vậy?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Gia đình ông Nguyễn Văn Nhanh sống tại khu đô thị Linh Đàm đều là cán bộ hưu trí của ngành địa chất và khai thác khoáng sản Quảng Ninh.
Sau khi nghỉ hưu, hai ông bà về sinh sống tại đây, hy vọng gần các con tiện bề chăm sóc.
Tuy nhiên, mấy ngày nay, theo dõi tin tức thời sự về dự thảo có thể thu thuế tài sản đối với căn nhà sở hữu của ông bà không khỏi bức xúc.
Thì nó cũng có mức độ vừa phải, thế mà giờ thu với cái mức thuế như thế này thì chúng tôi thấy là nó không hợp lý.
Cũng giống với ông Nhanh, quan điểm tính thuế của Bộ Tài chính cũng gây bức xúc cho hầu hết những người đang sống trong các khu trung cư tại Hà Nội, đặc biệt là những khu trung cư dành cho người thu nhập thấp.
Chúng tôi mua nhà đã chịu quá nhiều rồi, bây giờ người dân phải đi, khả năng là đi, có những người người ta cũng phải đi vay ngân hàng.
Bản thân tôi là.
Một người làm trong nhà nước, lương một tháng của tôi có 3,5 triệu thôi. Vậy thì một năm thử hỏi tôi có bao nhiêu tiền và bao nhiêu năm tôi mới mua được cái giá trị ngôi nhà như thế này?
Như vợ chồng tôi đang sở hữu một căn nhà trên 50 m2 đã được hỗ trợ về giá mà giá của căn nhà này đã là hơn 1 tỷ đồng rồi.
Nghiễm nhiên là chúng tôi phải đóng thuế từ mức 700 triệu đổ lên.
Trong khi là căn nhà này chúng tôi mua được với giá hỗ trợ của nhà nước mà còn chưa trả hết tiền thì đây là một điều thực sự bất cập đối với chúng tôi.
Theo tờ trình về đề nghị xây dựng dự án luật thuế tài sản của Bộ Tài chính, có hai phương án thu thuế tài sản đối với nhà ở có giá trị trên 700 triệu đồng hoặc 1 tỷ đồng.
Thuế sẽ được tính trên phần giá trị vượt ngưỡng.
Thực tế, ngay đối với các dự án xây theo diện nhà ở xã hội, để được hưởng ưu đãi của nhà nước theo giá trị nhà ở xã hội.
Theo Nghị định 100/2015 của Bộ Tài chính, thì hầu hết được xây dựng gần đạt ngưỡng với con số 1 tỷ đồng theo đúng quy định.
Vậy nếu áp mức trên 700 triệu phải chịu thuế thì hầu như tất cả người dân sống tại đô thị và Hà Nội đều chịu thuế tài sản.
Quan điểm thuế này của Bộ Tài chính khiến không ít nhà đầu tư và người dân muốn sở hữu nhà ở cảm thấy băn khoăn.
Khi mà bắt đầu đưa ra cái dự thảo thì thấy là khách hàng, những người môi giới, những chủ đầu tư bắt đầu là cảm thấy là bàn tán rất nhiều và cảm thấy lung lay rồi.
Không biết là đặc biệt là đối với những người đầu tư thì họ đang rất lăn tăn.
Khi mà họ sở hữu thêm ngôi nhà thứ hai, thứ ba thì cái mức thuế áp dụng sẽ như thế nào.
Về cơ bản thì mặc dù là chưa áp dụng nhưng mà nó đã ảnh hưởng tới tâm lý khách hàng trong các cái giao dịch mà chúng tôi đang thực hiện.
Hệ số mà Bộ Tài chính đưa ra đó là lấy ngay, chiếu ngay cái kinh nghiệm của thế giới.
Là thế giới họ đang thu mức 0,4, chúng ta là cũng thu 0,4.
Thế giới đang thu từ 0,2 đến 0,4, chúng ta thu 0,4 luôn.
Thế thì rõ ràng là Bộ Tài chính đã tính tới cái yêu cầu là phải thu được 31.000 tỷ để mà tính nhận số 14 nhưng mà không.
Tính tới một thực tiễn là thuế này là ở Việt Nam áp dụng lần đầu và thế giới thì áp dụng lâu rồi.
Và lúc đầu họ không phải là 0,4, họ thấp hơn rất nhiều thì chúng ta cũng phải theo cái trình tự từ thấp lên cao.
Đây như là một nguyên tắc thực tế.
Trước lần đề xuất thuế tài sản lần này, việc Bộ Tài chính gặp phải áp lực từ dư luận được coi là lớn nhất từ trước tới giờ trong lịch sử thuế.
Người dân và các chuyên gia kinh tế mong muốn những điều chỉnh về thuế cần phù hợp.
Đồng thời thể hiện sự minh bạch trong quy trình lấy ý kiến.
Cũng như có những cơ sở lý luận.
Và thực tiễn phù hợp.
Thưa quý vị, theo nhiều chuyên gia kinh tế thì việc đề xuất thu thuế tài sản lần này của Bộ Tài chính đã thể hiện tính một chiều.
Khi thực hiện mục tiêu chính trị tăng thu mà chưa tính đến các mục tiêu chính trị xã hội khác.
Chính vì thế mà điều này gây ra những bức xúc từ phía người dân đối với Bộ Tài chính.
Và thực trạng này đang đặt ra một yêu cầu, đòi hỏi các nhà hoạch định cần có những điều chỉnh trong quan điểm xây dựng luật.
Thực tế, trên thế giới.
Đã có đến 174 nước trong số 193 nước Liên Hợp Quốc áp dụng thu thuế tài sản.
Chúng ta cũng đã có chủ trương hoàn thiện thuế tài sản trong cả văn kiện nghị quyết của Đại hội Đảng.
Trong các chương trình làm luật của Quốc hội cũng như trong chiến lược thuế.
Và trên thực tế, nhà nước đã thu thuế tài sản nhiều năm nay trên tư cách là thuế sử dụng đất.
Và người dân cũng rất ủng hộ.
Nhưng việc Bộ Tài chính quyết định mở rộng thuế tài sản sang các đối tượng khác như nhà ở.
Ô tô, máy bay đã gây phản ứng của người dân.
Tại sao lại như vậy?
Chúng tôi cho rằng là trước hết là Bộ Tài chính đã có một cái sự cứng nhắc.
Trong cái việc xây dựng các căn cứ để mà tính cái mức thuế cũng như đối tượng thu thuế này.
Bộ Tài chính bị sức ép của cái cân đối ngân sách trong bối cảnh hội nhập.
Do đó là tìm mọi cách để mở rộng nguồn thu và giữ được cái cân đối ngân sách này.
Như là một nhiệm vụ chính trị cao nhất Bộ Tài chính phải thực hiện.
Thì cái này chúng ta cũng phải thông cảm.
Và Bộ Tài chính đã xây dựng cái hệ số tính thuế và đối tượng tính thuế.
Để làm sao đạt được mục tiêu này.
Thế cho nên Bộ Tài chính là được lòng chính phủ thì lại mất lòng dân.
Thì cho nên rõ ràng chúng ta phải xem lại cái cơ sở.
Về cái phản ứng của dư luận xã hội thì tôi cho rằng đây là một cái phản ứng khá là bình thường.
Liên quan tới cái việc mà khi chúng ta đưa ra một cái dự thảo, một cái sắc thuế.
Có thể nói là thứ nhất là nó sẽ đánh vào một cái tài sản.
Mà gần như là tất cả mọi người dân, mọi doanh nghiệp.
Và cũng là đáng trân trọng của cả xã hội.
Cái thứ hai là cái diện đánh thuế là rất là rộng.
Đến hàng chục triệu con người.
Theo các chuyên gia kinh tế, quan điểm thuế của Bộ Tài chính đưa ra trong dự thảo này.
Đã thiếu đi những cơ sở triết học, chưa thấu đáo, chưa toàn diện.
Chưa tính tới bản chất chế độ và tính nhân văn của chính sách thuế.
Yếu tố kỹ thuật cách tính thuế cũng thiếu tính khoa học.
Rõ ràng cho đến nay nhìn tổng thể đó là rất nhiều cố gắng.
Họ đã làm được rất nhiều việc, nhất là vấn đề về thuế.
Nhưng mà rõ ràng là cũng còn rất nhiều những hạn chế.
Hầu hết các phản đối của xã hội đều liên quan đến thuế.
Một phần không hẳn chỉ là do người dân mất thêm tiền thì họ phản đối.
Một phần là bởi vì nó không tới, nó không đắc nhân tâm.
Và nó không sát thực tế cũng như nó không tạo ra một sự so sánh.
Mà có thể chấp nhận được giữa Việt Nam với thế giới.
Do đó là Bộ Tài chính chúng tôi cho rằng là bị chịu áp lực quá lớn.
Về cái việc tăng nguồn thu một chiều.
Mà không tính tới hiệu quả thuế và các mục tiêu chính trị xã hội khác.
Do đó là đặt những cái kỳ vọng và những cái mục tiêu và những cái cơ chế nó bị cực đoan.
Tham mưu cho chính phủ trong các vấn đề xây dựng và hoạch định các chính sách.
Bộ Tài chính cũng như nhiều bộ ngành khác.
Cần có những đánh giá tác động hiệu quả của chính sách trong thực tiễn.
Cũng như những mục tiêu chính trị xã hội khác.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Cũng như niềm tin của nhân dân vào các nhà xây dựng chính sách, vào chính phủ, quốc hội.